Thưa quý vị, buồn ngủ khi lái xe là một trong số những nguyên nhân dẫn đến tai nạn giao thông.
Từ mức độ nghiêm trọng đến đặc biệt nghiêm trọng.
Nhiều tài xế khi đã ý thức được cơn buồn ngủ nhưng do chủ quan vẫn cố điều khiển phương tiện.
Khiến cho họ rơi vào tình trạng ngủ tạm thời hay còn gọi là giấc ngủ trắng.
Việc này chỉ diễn ra một vài giây nhưng gây ra hậu quả khủng khiếp là những vụ tai nạn thương tâm.
Bất kỳ người lái xe nào cũng từng gặp phải những cơn buồn ngủ đến một cách bất chợt khi đang di chuyển trên đường.
Ngủ gật sau vô lăng cực kỳ nguy hiểm.
Chỉ cần tài xế chợp mắt một giây cũng có thể để lại hậu quả khủng khiếp.
Theo số liệu thống kê của Bộ Công an, trong năm 2023 có tới 72 vụ tai nạn giao thông xảy ra do tài xế mệt mỏi, ngủ gật.
Việc này chỉ diễn ra một vài giây hay chỉ trong vài chớp mắt.
Nhưng cũng có thể gây hậu quả khôn lường.
Bọn mình thấy mệt quá như thế là phải gọi tài khác đổi lái ngay, không để hậu quả xảy ra được. Tình trạng không tỉnh táo lái xe rất nguy hiểm. Ví dụ như chẳng hạn như có xảy ra tai nạn hoặc là va chạm giao thông nhỏ thì nó lại đơn giản, nhưng nếu mà xảy ra những tai nạn lớn thì ảnh hưởng đến cả tính mạng con người. Việc để xảy ra tai nạn giao thông do tài xế.
Mệt mỏi buồn ngủ, trách nhiệm trước tiên vẫn thuộc về người lái xe.
Tuy nhiên, cũng phải xét đến trách nhiệm của doanh nghiệp bởi nhiều trường hợp đòi hỏi lái xe làm việc quá thời gian quy định hoặc không ngăn chặn tình trạng này.
Doanh nghiệp cũng phải có ý thức giáo dục cho lái xe.
Các biện pháp vừa giáo dục, biện pháp về xử lý hành chính, biện pháp xử lý liên quan kinh tế và nhiều giải pháp khác.
Tại dự thảo quy chuẩn kỹ thuật quốc gia về thiết bị giám sát hành trình của xe ô tô sửa đổi bổ sung.
Bộ Giao thông Vận tải đề xuất bổ sung quy định thiết bị giám sát hành trình phải có khả năng cài đặt thời gian lái xe liên tục nhằm phục vụ việc cảnh báo vi phạm.
Buồn ngủ trong khi đang lái xe là tình trạng ai cũng có thể sẽ gặp phải.
Những vụ tai nạn do lái xe buồn ngủ xảy ra vừa qua chính là hồi chuông thức tỉnh ý thức mỗi lái xe.